Chính phủ vừa ban hành nghị quyết số 80 về miễn thị thực cho người nước ngoài vào khu kinh tế Phú Quốc, tỉnh Kiên Giang.
Đây là khu kinh tế ven biển, đáp ứng đủ các điều kiện quan trọng, có sân bay quốc tế, không gian riêng biệt, có ranh giới địa lý xác định.
Cách biệt với đất liền, phù hợp với chính sách phát triển kinh tế xã hội và không làm phương hại đến quốc phòng an ninh quốc gia.
Nghị quyết này có hiệu lực kể từ ngày 1 tháng 7 năm 2020.